Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp đồng chí Vương Nghị.
Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc đang có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh tham dự phiên họp lần thứ.
Thứ 11 của Ủy ban chỉ đạo hợp tác song phương Việt Nam Trung Quốc.
Tại buổi tiếp, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân chúc mừng và đánh giá cao ý nghĩa các phiên họp.
Của Ủy ban chỉ đạo hợp tác song phương Việt Nam Trung Quốc, góp phần thúc đẩy hợp tác giữa hai nước.
Làm sâu sắc quan hệ hợp tác hữu nghị, mang lại lợi ích thiết thực cho hai nước.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn sẵn sàng làm hết sức mình để tiếp tục đóng góp vào sự phát triển của mối quan hệ đối tác.
Hợp tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Trung Quốc, đem lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Hòa bình, ổn định trong khu vực và trên thế giới.
Chúc mừng những thành tựu kinh tế xã hội mà thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được.
Đồng chí Vương Nghị cho rằng trong thời gian tới, hợp tác giữa các địa phương của hai nước.
Trong đó có hợp tác giữa thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương của Trung Quốc cần tiếp tục được đẩy mạnh.
Trên tất cả các lĩnh vực, đóng góp vào sự phát triển chung của mối quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Thắt chặt tình đoàn kết, hữu nghị truyền thống giữa nhân dân hai nước.